Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một số vụ giết người cướp của với phương thức thủ đoạn thuê xe ôm đến đoạn đường vắng để cướp.
Theo cơ quan chức năng, phương thức thủ đoạn của bọn cướp xe ôm vẫn là chuẩn bị sẵn hung khí.
Đeo mang túi sách giả dạng khách đón xe ôm vào ban đêm, sau đó yêu cầu lái xe chạy vào những tuyến đường vắng để tiện gây án.
Vì vậy, đối với những tài xế xe ôm vào ban đêm trước khi chở khách đi cần khéo léo quan sát, hỏi chuyện.
Chú ý để phát hiện những biểu hiện bất thường, nên dùng điện thoại ghi lại hình ảnh của khách chia sẻ cho gia đình.
Các đồng nghiệp hoặc người khác biết để phòng ngừa.
Khi cảm thấy bất an thì cần báo tin cho người thân hoặc cơ quan chức năng để được hướng dẫn cách xử lý và can thiệp kịp thời.
Tránh những hậu quả đau lòng xảy ra.